Thưa quý vị và các bạn, trước câu hỏi hành khách có biết thoát ra ngoài khi xe gặp sự cố hay bị cháy hay không thì câu trả lời hầu hết là không.
Và vừa qua, vụ thảm khốc tại Bình Thuận khiến 12 người thiệt mạng, nguyên nhân cũng do nhiều người dân không biết cách để thoát ra ngoài.
Hầu hết các xe khách đều được trang bị đầy đủ các thiết bị để thoát hiểm như cửa thoát hiểm, búa.
Thế nhưng những vật dụng này dường như đã bị lái xe, phụ xe lẫn hành khách lãng quên.
Qua kiểm tra như vậy thì.
Tất cả các phương tiện trên xe khách là dụng cụ phòng cháy chữa cháy là bình oxy 2 và búa và cửa thoát hiểm là đều có đầy đủ.
Về thứ hai là có hành khách lên trên xe, đối với lái xe và phụ xe chưa tuyên truyền được cái việc là sử dụng để khi phần chống cháy nổ, khi gặp sự cố.
Không hướng dẫn.
Cho hành khách trên xe.
Cũng qua kiểm tra cùng các cơ quan chức năng, chúng tôi thấy rằng hầu hết các xe khách đều trang bị đầy đủ bình chữa cháy.
Nhưng nhiều xe chỉ trang bị theo hình thức đối phó như chiếc xe khách mang biển kiểm soát 75K 0367 này chẳng hạn.